Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Nguyễn Văn Tứ.
Tránh Văn phòng Thành ủy Hà Nội và bà Phạm Thị Thu Hường, Tránh Văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Nguyễn Văn Tứ và bà Phạm Thị Thu Hường bị bắt vì vi phạm quy định về đấu thầu liên quan đến một số gói thầu.
Thực hiện tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội do công ty Nhật Cường trúng thầu.
Trước đó, hồi cuối tháng 11, C03 đã khởi tố bị can, bắt tạm giam các bị can Nguyễn Tiến Học.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội Phạm Thị Kim Tuyến.
Trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch Đầu tư tp Hà Nội và Lê Duy Tuấn.
Giám đốc kinh doanh công ty trách nhiệm hiểu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh cũng về tội danh nêu trên.